Chiều nay ngày 18 tháng 10, Công an tỉnh Hòa Bình cho biết lực lượng chức năng đã bắt giữ hai đối tượng liên quan đến vụ việc đổ dầu thải gây ô nhiễm nguồn nước cấp tới nhà máy nước sạch sông Đà.
Đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Hòa Bình cho biết ba nghi phạm xả chất thải xuống nguồn nước của nhà máy sông Đà là Lý Đình Vũ, 37 tuổi, Nguyễn Trương Đại, 25 tuổi, cùng chú Bắc Ninh và Hoàng Văn Thám, 33 tuổi, chú Lạng Sơn.
Ngày 17 tháng 10, công an đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp với Nguyễn Trương Đại, Hoàng Văn Thám và tiếp tục truy bắt Lý Đình Vũ.
Tại cơ quan điều tra, Đại và Thám khai ngày 6 tháng 10, hai người được Lý Đình Vũ thuê lái xe ô tô tải đi từ Bắc Ninh đến một công ty ở Phú Thọ lấy chất thải, bơm vào 10 thùng chứa, tổng dung tích khoảng 10 mét khối.